Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều nay áp thấp nhiệt đới đã đi vào đất liền các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận và suy yếu dần thành vùng áp thấp.
Vào hồi 16 giờ, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 11,2 độ Vĩ Bắc, 107,8 độ Kinh Đông trên đất liền các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận.
Sức gió mạnh nhất ở vùng trung tâm áp thấp giảm xuống dưới cấp.
Dự báo trong 12 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km, tiếp tục đi sâu vào đất liền, suy yếu và tan dần.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp, ở các tỉnh từ Quảng Nam đến Bình Thuận và Tây Nguyên có mưa to đến rất to.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều nay ngày 19 tháng 11, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến hầu hết các nơi thuộc Trung Trung Bộ.
Ở Vịnh Bắc Bộ có gió Đông Bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Đêm nay, không khí lạnh ảnh hưởng đến các nơi khác ở Trung Trung Bộ và một số nơi thuộc khu vực Nam Trung Bộ.
Ngày mai ngày 20 tháng 11, không khí lạnh tiếp tục được tăng cường thêm.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ở phía đông bắc bộ có mưa dài rác.
Bắc và Trung Trung Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Hà Nội trời rét với nhiệt độ thấp nhất vào đêm và sáng sớm phổ biến từ 16 đến 18 độ C.